Khi phiên tòa này diễn ra, gia đình ông Trí đã nộp lại số tiền hơn 800 tỷ đồng. Tại tòa, ông Trí và gia đình cam kết sẽ khắc phục toàn bộ bằng tiền mặt số tiền đã chiếm đoạt. Trước đó, bà Trương Mỹ Lan mong muốn chuyển 1.000 tỷ đồng mà bị cáo Nguyễn Cao Trí nộp khắc phục hậu quả vào ngân hàng SCB. Tuy nhiên, tại phiên tòa vào sáng ngày 21 tháng 3, bà Trương Mỹ Lan bất ngờ viết đơn chuyển nội dung sử dụng 1.000 tỷ đồng để thay cháu gái Trương Huệ Vân khắc phục hậu quả.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Khánh Hòa vừa triệt xóa một đường dây mua bán trái phép chất ma túy, bắt hai đối tượng thu giữ nhiều loại ma túy.
Trước đó, lực lượng công an bắt quả tang Lê Hoàng Minh Tuấn đang tàng trữ 20 viên nén màu vàng xanh và 8 bịch ni lông chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Tuấn, cơ quan công an phát hiện và thu giữ 4 bịch ni lông chứa chất tinh thể màu trắng, chất bột màu vàng xanh và 3 viên nén.
Qua đấu tranh khai thác, đến tối cùng ngày, cơ quan công an tiếp tục bắt giữ Nguyễn Sĩ Đồng, thu giữ thêm một bịch ni lông chứa chất tinh thể ma túy màu trắng và 158 viên nén màu xanh.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và trồng cây thuốc phiện, đối tượng Lường Văn Tuấn, sinh năm 1900.
Trú tại bản Co Luống, xã Mường Phăng, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên, vừa bị lực lượng công an thành phố Điện Biên Phủ bắt quả tang.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, công an xã Mường Phăng và công an thành phố Điện Biên Phủ phát hiện phía sau nhà của Lường Văn Tuấn có 10 cây thuốc phiện đã ra hoa, có quả, được che đậy bởi tấm phên tre.
Khai thác mở rộng điều tra, tổ công tác phát hiện đối tượng Lường Văn Tuấn có tàng trữ một túi ni lông bên trong có chứa chất bột nghi là heroin được cất giấu dưới đệm.
Tại cơ quan công an, Tuấn khai nhận túi ni lông chứa chất bột nói trên là heroin, Tuấn mua lại của một đối tượng lạ mặt với mục đích để sử dụng cá nhân.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phạm Thị Lợi, Phạm Thị Liễm cùng trú tại thành phố Tam Kỳ để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và Nguyễn Hồng Vân để điều tra về hành vi đánh bạc.
Theo kết quả điều tra từ cuối năm 2023 đến nay, dựa vào kết quả xổ số, Lợi và Liễm.
Đã nhận tịch đề của các con bạc trên địa bàn thành phố Tam Kỳ thông qua tin nhắn SMS, mạng xã hội và ghi trực tiếp tại nhà riêng.
Chỉ trong ngày 26 tháng 2, số tiền tịch đề của Lợi và Liễm là hơn 74 triệu đồng.
Trong đó Nguyễn Hồng Vân là đối tượng mua số đề với số tiền hơn 13 triệu đồng.
Tổng số tiền ghi đề ban đầu được xác định là hơn 500 triệu đồng.
Tăng vật thu giữ gồm 10 điện thoại di động và nhiều tài liệu liên quan đến việc mua bán số đề.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội phối hợp với lực lượng Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Vĩnh Long.
Tiến hành kiểm tra bắt quả tang một điểm đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu tại quán giải khát trên địa bàn thị trấn Tân Cuối, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng tạm giữ 16 đối tượng có liên quan và tạm giữ tăng vật phương tiện tại hiện trường gồm 6 bộ dụng cụ lắc tài xỉu.
Hột xí ngầu, 17 điện thoại di động, 23 xe mô tô và tổng số tiền trên 78 triệu đồng.
Quán giải khát này do Nguyễn Hữu Nguyễn làm chủ, thuộc khóm Thành Nhân, thị trấn Tân Cuối, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Vụ việc được bàn giao cho đội cảnh sát hình sự công an huyện Bình Tân để tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.